Với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, chúng tôi liên tục cập nhật những ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Kính mời quý vị khán giả cùng chú ý đón xem. Quý vị cũng đừng quên nhấn đăng ký kênh để ủng hộ ban biên tập chương trình Toàn cảnh Covid hôm nay sẽ cập nhật các thông tin sau đây.
Trong 3 ngày thống kê gần nhất, số trẻ em dưới 16 tuổi tại tp hcm mắc COVID-19 đang được điều trị đều tăng khoảng 500 ca.
Vì sao số ca F0 trẻ em ở tp hcm tăng cao?
Bắc Giang phát hiện một ca COVID-19 mới chưa rõ nguồn lây.
Bệnh nhân là F1, con của F0 là kế toán tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang.
Long An vừa gửi Bộ trưởng Bộ Y tế cho phép tỉnh được triển khai tiêm mũi 2 vaccine Pfizer.
Cho công nhân đã tiêm vaccine AstraZeneca.
Tỉnh này cũng đang xem xét việc ban hành giấy thông hành vaccine để thay các loại giấy đi đường như hiện nay.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 nêu rõ tồn tại trong chống dịch của Hà Nội, Hải Phòng, Cần Thơ.
Là chưa cân nhắc kỹ lưỡng khi ban hành các quy định chống dịch.
Điều đó đã gây ra bức xúc trong dư luận.
Bộ Y tế vừa có công điện gửi Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và các tỉnh Bình Dương, Long An, Đồng Nai.
Về việc đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine COVID-19.
Ngày 6 tháng 9, quy định giấy đi đường theo mẫu mới có hiệu lực.
Nhưng hàng nghìn trường hợp vẫn chờ thẩm định hồ sơ cấp giấy mới và chưa có hướng dẫn thống nhất từ cơ quan chức năng.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng kiến nghị chính phủ xem xét giao quyền chủ động cho các địa phương.
Quyết định thời gian cách ly đối với F1 để đảm bảo an toàn phòng chống dịch và đề nghị Bộ.

Thành phố Hồ Chí Minh đang vét xét nghiệm, có nơi hốt hoảng vì trong khu phố quá nhiều F0.
Có nơi thì thở phào thì cả khu không có F0 nào hay chỉ có một vài nhà.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, những chỗ ít hoặc không có F0 thì đừng có vội mừng.
Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay. Sau đây là nội dung chi tiết.
Trong 3 ngày thống kê gần nhất, số trẻ em dưới 16 tuổi tại tp hcm mắc COVID-19 F.
Đang được điều trị đều tăng khoảng 500 ca. Đến 6 giờ ngày 5 tháng 9 là 3.
Đây là thực tế phải đặc biệt lưu ý trong bối cảnh vaccine cho trẻ em chưa được áp dụng tại Việt Nam.
Theo ông Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng thành phố, số trẻ em dưới 16 tuổi mắc Covid-19 gia tăng.
Những ngày gần đây, số trẻ mắc Covid-19 nhập viện tại Bệnh viện Nhi đồng thành phố cũng có xu hướng gia tăng.
Có ngày số trẻ em mắc Covid-19 điều trị tại bệnh viện này lên đến 320 trẻ.
Đó là chưa kể có nhiều trẻ mắc Covid-19 nhẹ được bệnh viện khuyến khích cho điều trị tại nhà.
Vì môi trường bệnh viện có nguy cơ bội nhiễm, lây nhiễm chéo trong bệnh viện sẽ làm bệnh COVID-19 nặng thêm.
Nên chỉ trường hợp nào cần thiết các bác sĩ mới quyết định cho nhập viện.
Theo bác sĩ Minh Tiến, trẻ mắc Covid-19 dưới 12 tháng tuổi, trẻ bị dư cân, trẻ mắc các bệnh nền như bệnh tim mạch.
Hen suyễn, bệnh đái tháo đường, cao huyết áp, bệnh lý huyết học.
Trẻ vừa mắc Covid-19 vừa mắc các bệnh khác như sốt xuất huyết, tay chân miệng, viêm ruột thừa.
Trẻ bình thường mắc Covid-19 khi có dấu hiệu chuyển nặng như thở nhanh, co lõm lồng ngực.
SPO2 dưới 93% đều phải nhập viện để điều trị.
Trẻ dưới 12 tháng tuổi mắc COVID-19 có nguy cơ trở nặng cao.
Ngoài ra, trẻ ở lứa tuổi này chưa diễn đạt được triệu chứng nên có nguy cơ dễ bỏ sót.
Trong khoảng 300 trẻ mắc Covid-19 nằm điều trị mỗi ngày tại Bệnh viện Nhi đồng thành phố.
Có khoảng 30% số trẻ dưới 12 tháng tuổi.
Nguồn lây bệnh COVID-19 cho trẻ dưới 12 tháng tuổi theo bác sĩ Minh Tiến.
Thường là những người trực tiếp chăm sóc trẻ bị nhiễm bệnh.
Còn với những trẻ lớn hơn sẽ bị lây từ một trong các thành viên trong gia đình.
Vì trẻ em trong những ngày giãn cách này chỉ ở trong nhà.
Theo bác sĩ Minh Tiến, cũng có trường hợp một người giúp việc đi giúp việc cho 15 gia đình.
Sau đó người giúp việc này mắc Covid-19 và đã lây cho cả 15 gia đình này.
Trong đó có những trẻ em.
Trong tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, số trường hợp mắc gia tăng.
Số ca mắc ở trẻ em cũng gia tăng theo.
Chiếm 10 mười năm tổng số trường hợp covid mười chín khẳng định bằng xét nghiệm PCR dương tính.
Bác sĩ Minh Tiến khuyên các bậc phụ huynh khi thấy trẻ bị ho, sốt, đau rát họng khó chịu.
Nên đưa trẻ đến các cơ sở y tế có chuyên khoa để được các bác sĩ thăm khám.
Làm xét nghiệm sàng lọc tầm soát covid mười chín và điều trị thích hợp.
Các bậc phụ huynh lưu ý nên nuôi trẻ theo chế độ dinh dưỡng thích hợp.
Tránh dinh dưỡng quá mức gây tình trạng dư cân, béo phì ở trẻ.
Dễ phát sinh các bệnh lý liên quan như cao huyết áp, đái tháo đường.
Nguy cơ siêu hấp cao khi mắc bệnh covid mười chín.
Bắc Giang phát hiện một ca covid mười chín mới chưa rõ nguồn lây.
Bệnh nhân là F1, con của F0 là kế toán tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang.
Theo đó, sau khi bệnh nhân NTHN là nữ kế toán tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang.
Được phát hiện mắc COVID-19, chưa rõ nguồn lây.
Người con của bệnh nhân này cũng được phát hiện mắc bệnh.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bắc Giang nhận định.
Với việc phát sinh một ca F0 trong ngày liên quan đến F0 NTHN.
Rất có thể trong những ngày tới sẽ có thêm các ca F0 liên quan đến trường hợp trên.
Trước đó, ngày 3 tháng 9, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang có công văn hỏa tốc.
Về việc phê bình cho công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Do liên quan đến ca F0 là cán bộ công tác tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang yêu cầu Giám đốc Sở Y tế Bắc Giang.
Tổ chức kiểm điểm làm rõ trách nhiệm, phê bình giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Trưởng phòng tài chính, kế toán, Bệnh viện Đa khoa tỉnh, bà NTHN và các cá nhân liên quan.
Bệnh nhân N không làm xét nghiệm COVID-19 trước khi đi làm trở lại sau 6 tháng nghỉ thai sản.
Bà N đến bệnh viện làm việc nhưng không thực hiện khai báo y tế.
Đo thân nhiệt hoặc test nhanh theo quy định trước mà tới thẳng phòng làm việc.
Tại đây, bà N gặp trưởng phòng, theo báo cáo của Sở Y tế.
Đến tối mùng 1 tháng 9, bà NTHN có biểu hiện sốt.
Vào 10 giờ sáng ngày 2 tháng 9, bà N đến khu sàng lọc hô hấp của bệnh viện làm xét nghiệm test nhanh.
Và có kết quả dương tính SARS-CoV-2.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang đặt nhiều câu hỏi.
Việc bà N sốt, thủ trưởng đơn vị có biết không?
Tại sao lại để bà N khi đã có biểu hiện sốt mà được tự ý đến khu sàng lọc hô hấp của bệnh viện làm xét nghiệm?
Gây nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang yêu cầu Sở Y tế báo cáo kết quả thực hiện trước ngày 6 tháng 9.
Đối với hai ổ dịch phát sinh ngày 18 tháng 8 tại huyện Lục Ngạn và thành phố Bắc Giang.
Từ ngày 19 tháng 8 đến nay, hai ổ dịch này đã được kiểm soát tốt, không phát sinh thêm ca F0 nào.
Lũy kế hai ổ dịch này có 43 F.
Trong ngày năm tháng 9, tỉnh Bắc Giang có 9 bệnh nhân khỏi bệnh ra viện.
Hiện còn 17 bệnh nhân đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Hai bệnh nhân đang được điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Long An vừa gửi Bộ trưởng Bộ Y tế cho phép tỉnh được triển khai tiêm mũi 2 vaccine Pfizer.
Cho công nhân đã tiêm vaccine AstraZeneca.
Tỉnh này cũng đang xem xét việc ban hành giấy thông hành vaccine để thay các loại giấy đi đường như hiện nay.
Thông tin từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An cho biết, tỉnh này đã có văn bản gửi Bộ trưởng Bộ Y tế.
Cho phép tỉnh được triển khai tiêm mũi 2 vaccine Pfizer cho công nhân đã tiêm vaccine AstraZeneca mũi 1.
Từ sau 4 tuần trở lên.
Hiện tại, tính đến đầu tháng 9, Long An đã tiêm được cho hơn 908 mũi vaccine, gồm hơn 748 mũi 1 và 59 mũi 2.
Tỉnh này tiếp tục được Bộ Y tế phân bổ thêm hơn 146.000 liều vaccine Pfizer, 160.000 liều AstraZeneca.
Và 500.000 liều Verocell được hỗ trợ từ tp hcm.
Số vaccine này được Long An tiếp tục tiêm mũi một cho người dân ở các vùng vàng, xanh và ưu tiên tiêm mũi hai.
Cho lực lượng công nhân đã tiêm mũi một trước đó.
Theo kế hoạch dự kiến, ngày 15 tháng 9, các doanh nghiệp ở Long An sẽ bắt đầu hoạt động trở lại.
Theo kế hoạch phục hồi sản xuất mà tỉnh này đề ra.
Tuy nhiên, còn rất nhiều công nhân chưa tiêm mũi 2 do lịch tiêm vaccine AstraZeneca mũi 2 phải đủ 8 đến 12 tuần.
Nên nhiều công nhân không thể kịp đi làm trở lại.
Do đó, Long An đã xin Bộ Y tế chấp thuận việc tiêm mũi 2 vaccine Pfizer cho công nhân đã tiêm vaccine AstraZeneca mũi 1.
Từ sau 4 tuần trở lên, nhằm đảm bảo việc tỉnh này có thể sớm thực hiện việc phục hồi sản xuất.
Đến ngày 6 tháng 9, nhiều huyện vùng xanh tại Long An sẽ hết hạn thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16.
Các vùng còn lại đến ngày 15 tháng 9 nên các sở, ban ngành và Ủy ban nhân dân tỉnh đang dự thảo kế hoạch mới.
Với điểm quan trọng là thực hiện công tác quản lý bằng giấy thông hành vaccine điện tử.
Cho những người đủ tiêu chuẩn mà không ban hành thêm các loại giấy phép con.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Nêu rõ tồn tại trong chống dịch của Hà Nội, Hải Phòng, Cần Thơ là chưa cân nhắc kỹ lưỡng.
Khi ban hành các quy định chống dịch. Điều đó đã gây ra bức xúc trong dư luận.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 nêu rõ một trong những vấn đề tồn tại.
Thách thức trong chống dịch là vẫn còn một số địa phương như ba thành phố Hà Nội, Hải Phòng, Cần Thơ.
Khi ban hành các quy định phòng, chống dịch theo thẩm quyền, nhất là vấn đề giao thông, lưu thông hàng hóa.
Chưa cân nhắc kỹ lưỡng một số mặt như cách làm, thời điểm thực hiện, việc đánh giá tác động và chuẩn bị truyền thông.
Vì thế, việc này đã gây nên bức xúc trong dư luận.
Cũng theo ban chỉ đạo, tổ chức thực hiện vẫn là khâu yếu, nhất là cơ sở tại một số địa phương.
Để sớm kiểm soát dịch bệnh, trở về trạng thái bình thường mới trên toàn quốc.
Ban chỉ đạo cho rằng thời gian tới, các địa phương cần tiếp tục quán triệt quan điểm chỉ đạo.
Chống dịch như chống giặc, những nơi chưa làm thì kiện toàn ngay các ban chỉ đạo phòng.
Chống dịch các cấp do bí thư cấp ủy đứng đầu, thiết lập trung tâm chỉ huy do Chủ tịch Ủy ban nhân dân các cấp đứng đầu.
Trong thời gian giãn cách xã hội, phải kiểm soát được dịch bệnh theo tiêu chí của Bộ Y tế.
Dứt khoát không để tình trạng giãn cách không triệt để, kéo dài mà không đạt được mục tiêu.
Ảnh hưởng đến phát triển kinh tế xã hội và đời sống nhân dân, gây bức xúc xã hội.
Bên cạnh việc tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội và tăng cường giãn cách xã hội.
Ban chỉ đạo yêu cầu thần tốc xét nghiệm diện rộng cho toàn bộ người dân một cách hiệu quả và an toàn.
Mục tiêu đến ngày 15 tháng 9, tại các khu vực nguy cơ rất cao, nguy cơ cao.
Phải lấy mẫu xét nghiệm tất cả người dân ít nhất 3 lần, 2 đến 3 ngày một lần.
Các khu vực khác lấy mẫu xét nghiệm tất cả người dân ít nhất một lần, từ 5 đến 7 ngày trên một lần.
Khẩn trương tiêm vaccine ngay khi được phân bổ, ưu tiên tiêm cho lực lượng y tế tuyến đầu.
Người cao tuổi, người có bệnh lý nền, người dân tại khu vực nguy cơ cao, rất cao, khu vực có mật độ dân cư cao.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây, Bộ Y tế vừa có công điện gửi Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và các tỉnh Bình Dương, Long An, Đồng Nai.
Về việc đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine COVID-19.
Theo thống kê, hiện thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Long An và Bình Dương đã được phân bổ số vaccine đủ để bao phủ mũi thứ nhất.
Cho 100% người từ 18 tuổi trở lên. Do đó, để đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng.
Bộ Y tế đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trên tiếp tục chỉ đạo đơn vị liên quan tổ chức tiêm chủng cho tất cả trường hợp.
Từ 18 tuổi trở lên, bao gồm cả phụ nữ có thai, sinh sống và làm việc trên địa bàn.
Bộ yêu cầu việc tiêm chủng mũi 1 này phải hoàn thành trước 15 tháng 9 và tiêm mũi 2 cho những người đã tiêm mũi 1 đủ thời gian.
Trong đó, thành phố Hà Nội ưu tiên tiêm sớm cho những người có bệnh lý nền, người cao tuổi, người dân tại vùng đỏ, vùng cam, khu vực có mật độ dân cư cao.
Các lực lượng tham gia tiêm chủng bao gồm cả y tế nhà nước và tư nhân, bệnh viện, cơ sở khám, chữa bệnh, y tế các ngành.
Tổ chức tiêm tại những cơ sở cố định và bố trí nhiều điểm tiêm chủng lưu động tại khu dân cư, cơ quan, đơn vị.
Ngoài ra, không giới hạn số lượng người tiêm trong mỗi buổi tiêm chủng, giảm bớt thủ tục hành chính, phát huy tối đa năng lực tiêm của các điểm tiêm chủng.
Bộ Y tế yêu cầu các cơ sở tiêm chủng sử dụng ứng dụng nền tảng hồ sơ sức khỏe điện tử để quản lý và theo dõi tiến độ tiêm chủng.
Bộ Y tế đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố tổ chức triển khai tiêm chủng phù hợp với tình hình dịch bệnh và coi công tác tiêm chủng là nhiệm vụ ưu tiên, cấp bách trong tình hình hiện nay.
Phức tạp như Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, Văn Chương, Văn Miếu, quận Đống Đa và xuất hiện các ổ dịch mới. Thành phố Hà Nội vừa kiến nghị Bộ Y tế phân bổ thêm vaccine và hướng dẫn cụ thể.
Với những trường hợp đã hoàn thành việc tiêm hai mũi.
Trao đổi với báo chí, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng cho hay.
Thành phố đã kiến nghị chính phủ xem xét giao quyền chủ động cho các địa phương.
Quyết định thời gian cách ly đối với F1 để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Thành phố cũng kiến nghị Bộ Y tế phân bổ thêm vaccine để đến ngày 15 tháng 9.
Đạt tỷ lệ cao với nhóm trong độ tuổi được tiêm chủng.
Thường xuyên bổ sung cơ sở thuốc, phác đồ điều trị, nhất là các thuốc mới đặc hiệu.
Đồng thời Hà Nội cũng đề nghị bộ hướng dẫn cụ thể đối với những người đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Thì được phép đi lại, tham gia các hoạt động lao động, sản xuất, tham gia công tác phòng và chống dịch như thế nào?
Tính đến 18 h ngày 4 tháng 9, tổng số vaccine Hà Nội được phân bổ.
Theo quyết định của Bộ Y tế là hơn 2,9 triệu liều.
Nhưng thực tế Sở Y tế mới tiếp nhận trên 2,4 triệu liều.
Thành phố đã chủ động chuẩn bị phương án, kịch bản, bảo đảm các dây chuyền tiêm.
Với công suất lên tới 200.000 mũi tiêm mỗi ngày.
Tiếp nhận vaccine đến đâu thì tổ chức tiêm hết ngày đến đó.
Đến nay, toàn thành phố Hà Nội cũng đã tiêm được hơn 2,2 triệu liều.
Đạt 26,65% dân số, công suất tiêm khoảng 150 mũi trên một ngày.
Bí thư Hà Nội cho rằng tỷ lệ tiêm vaccine ở thủ đô còn thấp.
Nên buộc phải thực hiện chặt chẽ các biện pháp khoanh vùng, cách ly.
Bảo đảm thực hiện giãn cách xã hội ở nơi có nguy cơ cao.
Để bảo vệ an toàn tính mạng của người dân, không để dịch bùng phát mạnh dẫn tới mất kiểm soát.
Hà Nội sẽ tiếp tục đẩy mạnh đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch.
Nhất là tiêm vaccine và xét nghiệm sàng lọc diện rộng để tách F ra khỏi cộng đồng.
Trọng tâm ưu tiên là xét nghiệm cho các khu vực phong tỏa hoặc khu cách ly.
Vùng đỏ với tần suất 2 ba ngày trên một lần.
Tại các khu vực có nguy cơ cao như vùng cam với tần suất 5 đến 7 ngày trên một lần.
Xét nghiệm sàng lọc những trường hợp ho sốt trong cộng đồng.
Tiếp tục ưu tiên xét nghiệm theo hộ gia đình tại các vùng xanh để giữ chắc và không ngừng mở rộng.
Thành phố Hồ Chí Minh đang vét xét nghiệm, có nơi hốt hoảng vì trong khu phố quá nhiều F0.
Có nơi thì thở phào thì cả khu không có F nào hay chỉ có một vài nhà.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, những chỗ ít hoặc không có F thì đừng có vội mừng.
Những chỗ nhiều f, thay vì lo lắng với con số, hãy nghĩ như thế này.
Nếu không vét thì sẽ lây thêm cỡ nào? Nếu không giãn cách thì lây thêm cỡ nào?
Nếu giãn cách mà không vét thì giãn cách đến bao giờ?
Con số tăng dù giãn cách vì họ là số f tiềm ẩn trong cộng đồng.
Đừng quên, bệnh này vẫn có thể có đến 60% đến 70% F không triệu chứng hoặc các triệu chứng rất nhẹ.
Mà triệu chứng bệnh này lại không có cách gì phân biệt với bệnh cảm thông thường.
Những chỗ ít hoặc không có f thì đừng vội mừng.
Xét nghiệm âm tính vào một thời điểm chỉ giúp xác định người đó chưa dương tính.
Tức là không có bệnh hoặc có thể đã nhiễm mà đang ủ, chưa dương tính nên chưa lây.
Nếu vội vàng giao lưu trở lại, có khi bạn đã vô tình tiếp xúc với F.
Có khi vào thời điểm xét nghiệm, f đó chưa dương tính, lúc gặp mình thì họ đã dương tính.
Mà có khi chính mình lại là F0 tiềm ẩn.
Không thể nhận diện f tuyệt đối vì có rất nhiều f không triệu chứng.
Đến khi test nhanh kháng thể mới biết, hoặc đến khi lây cho người nhà mà người nhà có triệu chứng thì mới biết.
Việc thả lỏng quá sớm sau một.
Đến hai đợt xét nghiệm từng là lý do khiến nhiều khu phố bị phong tỏa nhiều lần đến khi hết F.
Không có chuyện virus ủ trên 14 ngày, khu nào bị phong tỏa cả tháng.
Vì cứ phát hiện F lai dai là do có người cách ly sai.
Hiện giờ, nhiều nơi đang tính đến việc tái hòa nhập khi tỷ lệ vaccine bao phủ cộng đồng đã được nâng cao.
Tuy nhiên, phải hiểu tái hòa nhập là sự nới lỏng dần dần.
Chứ không phải bạn có thể thoải mái bỏ khẩu trang, giao lưu, thăm viếng như khi chưa có dịch.
Tuy tỷ lệ tiêm chủng cao nhưng vẫn còn nhiều người cao tuổi có bệnh nền chưa tiêm đủ hai mũi.
Khối điều trị vẫn còn quá tải, do đó nếu tái hòa nhập.
Bước đầu là để đi làm, khôi phục kinh tế, chứ chưa thể giao lưu thăm viếng nhau.
Nhất là khi gia đình bạn hay gia đình người bạn định gặp gỡ có người cao tuổi, người có bệnh nền. Bản tin toàn.
Cảnh Covid chiều mùng 6 tháng 9 xin được kết thúc tại đây. Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan của Bộ Y tế để có những thông
Tin chính xác nhất. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.